Trong hai ngày 17 và ngày 18 tháng 4, thành phố Vũng Tàu đã đồng loạt ra quân nhắc nhở và hướng dẫn người dân trả lại vỉa hè cho người đi bộ.
Do làm tốt công tác tuyên truyền và vận động nên hầu hết các hộ dân đều vui vẻ chấp hành.
Trước đó ngày 9 tháng 3, thành phố Vũng Tàu đã gửi thư ngỏ đến các hộ dân vận động, khuyến khích các hộ dân đang sinh sống và kinh doanh trên các tuyến phố.
Sắp xếp gọn gàng hàng hóa và phương tiện trong khuôn viên phần đất của mình, tháo dỡ các biển quảng cáo, mái che, mái vẩy, làm ảnh hưởng đến sự thông thoáng vỉa hè.
Nên hầu hết các hộ dân đều đồng thuận với chủ trương của thành phố.
Chủ trương của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố là vận động, thuyết phục và trao đổi trực tiếp với người dân để hiểu được cái hành vi của mình là vi phạm.
Và khi người dân hiểu được, người ta tự giác khắc phục thì tất cả những cái duy trì đợt sau nó sẽ rất dễ dàng.
Và người dân sẽ chủ động bảo vệ cái phần trước cửa nhà mình để làm đẹp.
Không chỉ giành lại vỉa hè cho người đi bộ, trong đợt ra quân này, thành phố Vũng Tàu cũng sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự và mỹ quan đô thị khác như.
Hành vi vứt tàn thuốc lá ra đường, đi vệ sinh cá nhân, vứt rác thải không đúng nơi quy định với quyết tâm xây dựng một thành phố du lịch biển Vũng Tàu văn minh và sạch đẹp.